Chiều ngày 18 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra lễ khởi động nhân dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Mỹ.
Với hoạt động đầu tiên là công bố logo kỷ niệm 25 năm quan hệ.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Ngoại giao Việt Nam và Hoa Kỳ đã cùng ôn lại những cột mốc quan trọng trong hành trình 25 năm qua.
Nhiều chuyến thăm Hoa Kỳ của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam và các tổng thống Mỹ trong những năm gần đây.
Đã cho thấy quan hệ song phương đang ngày càng đi lên.
Trong lĩnh vực kinh tế thương mại, từ mức 450 triệu đô la của năm 1995 đã lên mức 60 tỷ đô la hiện nay.
Hàng năm, gần 700.000 người Mỹ tới thăm Việt Nam, hơn 30.000 sinh viên Việt Nam học tập tại các trường đại học của Mỹ.
Hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng quân sự cũng có nhiều điểm nhấn quan trọng với việc Mỹ dỡ bỏ cấm vận vũ khí.
Vào các chuyến thăm làm việc của các mẫu hạm, tàu sân bay của Mỹ.
Cùng với đó là việc Hoa Kỳ hỗ trợ Việt Nam khắc phục ảnh hưởng của dioxin tại Biên Hòa.
Và Đà Nẵng.